Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm các quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Dầu khí Toàn cầu GP Bank.
Trong vụ án này có tổng cộng 13 bị cáo hầu tòa.
Nhóm các bị cáo Tạ Bá Long, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị GP Bank.
Đoàn Văn An, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị GP Bank.
Phạm Quyết Thắng, nguyên Tổng Giám đốc GB Bank.
Đỗ Trung Thành, nguyên Phó Tổng Giám đốc GB Bank.
Và 6 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm các quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Ba bị cáo gồm Phùng Ngọc Khánh, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sài Gòn One.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị MNC.
Nguyễn Trọng Hiếu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Điện lực Sài Gòn.
Kim Văn Bộ, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Điện lực Sài Gòn.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2011.
Phùng Ngọc Khánh đã bàn bạc thống nhất với Nguyễn Trọng Hiếu và Kim Văn Bộ.
Lập khống hợp đồng mua bán 6 căn hộ.
Nâng khống 255.000 cổ phần của công ty MNC.
Từ 14 tỷ đồng lên 510 tỷ đồng.
Để dùng làm tài sản thế chấp.
Đảm bảo cho khoản vay 305 tỷ đồng từ GP Bank.
Sau đó chiếm đoạt hơn 290 tỷ đồng.
Trong quá trình thẩm định và quyết định cho vay.
Tạ Bá Long và các đồng phạm tại GB Bank.
Đã không thực hiện đúng việc kiểm tra thẩm định mục đích sử dụng vốn.
Khả năng tài chính đảm bảo trả nợ.
Phương án sử dụng vốn, tài sản thế chấp.
Đảm bảo khả năng trả nợ.
Vi phạm quy định về xem xét quyết định cho vay.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong một tuần.
Cũng trong ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục phiên xét xử.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Tài.
Và Dương Thị Bạch Diệp cùng 8 bị cáo.
Nguyên là cán bộ các sở ban ngành tp hcm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Do liên quan đến sai phạm trong việc hoán đổi nhà đất.
Cao Thắng lấy nhà đất 185 Hai Bà Trưng.
quận 3 tp hcm, gây thiệt hại cho nhà nước.
Hơn 186 tỷ đồng.
Bà Dương Thị Bạch Diệp bị đại diện Viện Kiểm sát.
Đề nghị mức án tù trung thân.
Ông Nguyễn Thành Tài từ 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo nguyên là cán bộ sở ban ngành tp hcm.
Liên quan bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án cụ thể.
Đã phát hiện tại vườn nhà ông Đặng Trần Thành.
Ở phường Tây Tựu, quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Hiện đang trồng 365 cây thuốc viện.
Tại thời điểm phát hiện, cây cao gần 1 mét.
Nở hoa và có một số cây đã có quả nhỏ.
Theo lời khai của ông Thành.
Số cây này ông mua giống ở trên mạng.
Về trồng với mục đích ngâm rượu chữa bệnh xương khớp.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ.
Niêm phong số tăng vật trên.
Để lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Mùa hè đang đến gần.
Thời tiết đã bắt đầu chuyển sang nắng nóng.
Và tình trạng đuối nước trẻ em lại tiếp tục xảy ra.
Mang lại nỗi đau cho các gia đình.
Một nỗi đau mà lẽ ra.
Chúng ta có thể phòng ngừa.
Nếu người lớn không bất cẩn, không thờ ơ.
Ngành giáo dục triển khai dạy bơi học bơi.
Một cách nghiêm túc.
Ghi nhận của phóng viên về tình trạng này trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Sáng ngày 18 tháng 3.
Trường tiểu học thị trấn Ba Tơ cho học sinh nghỉ học.
Khoảng 13 học sinh của một lớp năm của trường.
Rủ nhau đến khu vực bờ tràn Hồ Tân Dung.
Ở tổ dân phố Con Dung.
Thị trấn Ba Tơ để tắm.
Trong lúc tắm, không may hai nữ sinh bị chết đuối. Chỗ đây là rất nguy hiểm bởi vì cả nước thì nó đục thì nó không tan, nó mấy đứa nhỏ chơi nó không biết chừng nào sâu hay là nó cạn, nó xuống đó rất là nguy hiểm. Là cả lũng đây là phần trên kia nó rất là sâu, có 4-5 mét, còn dưới đây là có.
Thời gian qua.
Tình trạng trẻ em bị đuối nước xảy ra nhiều.
Ở địa bàn Quảng Ngãi.
Những cái chết oan uổng của các em.
Là sự thật quá đau lòng giữa mùa nắng.
Một nỗi đau.
Mà lẽ ra.
Chúng ta có thể phòng ngừa.
Nếu người lớn không bất cẩn.
Ngành giáo dục triển khai dạy bơi, học bơi một cách nghiêm túc.
Tuy vậy, hiện nay.
Việc dạy bơi trong trường học là chuyện mạnh ai nấy làm.
Tuyên truyền ở trong trường.
Là thầy cô cũng dạy bọn con những cái cách.
Là để chống phòng đuối nước.
Chỉ những cái mà.
Cần thiết khi là chúng ta lỡ ra đuối.
Thì mình là một người đi cứu nước.
Thì mình sẽ không nên chạy ra.
Đầu tiên thì mình có thể sẽ hô to.
Hoặc là dùng những cái kiến thức có sẵn trong đầu mình.
Để ứng cứu.
Điểm chung của những trường hợp đau lòng này.
Là các em đều hoàn cảnh khó khăn.
Ba mẹ, người thì đi làm ăn xa.
Người thì lên dãy ra đồng kiếm sống.
Các em thiếu sự quản lý của người lớn.
Cho các em thực hành.
Thực hành về vấn đề đuối nước.
Cách cúi đuối như thế nào.
Rồi mở các lớp tập huấn.
Về có cái kỹ năng.
Rút dây rút đồ để khi mà gặp rủi ro đuối nước.
Thì các em có thể là.
Tự các em có thể xử lý.
Hô hoán khi gặp rủi ro trong cuộc sống.
Mùa hè đang đến gần.
Thời tiết đã bắt đầu chuyển sang nắng nóng.
Tình trạng đuối nước trẻ em lại tiếp tục tái diễn.
Hiện trạng này đang gióng lên một hồi chuông báo động.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Cơ sở giáo dục.
Và ngay trong mỗi gia đình cá nhân.
Cần tăng cường hơn nữa các biện pháp phòng chống đuối nước trẻ em.
Mỗi gia đình cần nâng cao ý thức.
Tạo môi trường an toàn cho trẻ.
Bằng cách luôn bên cạnh.
Theo dõi, không để trẻ vui chơi.
Tắm sông, suối, hồ.
Cần chủ động dạy trẻ em kỹ năng bơi lội.
Và giải quyết các tình huống nguy hiểm.
Có thể gặp phải khi tiếp xúc với nước.
Sáng nay, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã khởi tố vụ án đánh bạc.
Với số tiền thu được là hơn 400 triệu đồng.
Đồng thời khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với 4 bị can để điều tra.
Bốn bị can đó là Nguyễn Như Thảo.
Chú tại huyện Di Linh, Lâm Quang Duy.
Bùi Trọng Hùng cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
Và Lê Thị Hoàng Yến chú tại huyện Đạ Hoai.
Vào ngày 16 tháng 3.
Công an huyện Bảo Lộc, công an Bảo Lộc.
Đã bắt quả tang bốn đối tượng này.
Đang đánh bạc.
Tại một nhà dân ở xã Lộc Châu.
Thành phố Bảo Lộc, lực lượng công an.
Đã thu trên chiếu bạc 180 triệu đồng.
Thu trên người các con bạc và số tiền rơi vãi.
Xung quanh là 231 triệu đồng.
Cùng nhiều dụng cụ dùng cho việc đánh bạc.
Tiếp tục một thông tin từ Lâm Đồng.
Vào chiều qua ngày 21 tháng 3.
Tại xã Tân Thượng, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Khiến hàng chục ngôi nhà của người dân bị tốc mái.
Cơn mưa kéo dài 30 phút kèm theo lốc xoáy.
Đã quét qua địa bàn xã Tân Thượng, huyện Di Linh.
Vào lúc 15 h 30 phút.
Khiến cây cối và nhà cửa.
Của nhiều người dân và trường học bị tốc mái.
Khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Là địa bàn thôn 2 và 3 của xã Tân Thượng.
Thống kê chưa đầy đủ.
Chỉ riêng ở thôn 3 của xã này.
Đã có trên 35 ngôi nhà bị tốc mái hoàn toàn.
Và nhiều ngôi nhà khác bị hư hỏng.
Đang huy động nhiều lực lượng dân quân tự vệ, công an, đoàn thanh niên.
Và người dân trên địa bàn khẩn trương xử lý.
Giúp dân đến nơi tránh trú an toàn.
Và triển khai công tác thống kê thiệt hại.
Khắc phục hậu quả.
Thưa quý vị và các bạn.
Quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm.
Khi điều khiển phương tiện xe máy.
Đã đi vào cuộc sống được 14 năm.
Bên cạnh vấn đề tuân thủ pháp luật.
Thì bảo vệ chính tính mạng của người tham gia giao thông.
Là vai trò quan trọng nhất của vật dụng này.
Tuy nhiên, chỉ ra ngoài mua đồ một chút.
Nhà ở ngay đầu ngõ là vô vàn lý do.
Để một bộ phận người dân đưa ra.
Nhằm biện hộ cho hành vi của mình.
Sau khi bị tổ công tác cảnh sát giao thông.
Đón lõng xử lý trên các tuyến phố của thủ đô.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV.
Tại nút giao thông Hàng Cót, Phan Đình Phùng, quận Hoàn Kiếm.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm người điều khiển xe máy.
Không đội mũ bảo hiểm.
Nhiều người vi phạm đã cố tình.
Quay đầu xe bỏ chạy khi thấy lực lượng cảnh sát giao.
Em biết là mình cũng sai vi phạm luật giao thông. Nhưng mà sau khi mà thấy lực lượng chức năng thì mình lại quay đầu như thế? Bởi vì nói thật là xe của em là xe chở hàng, nó giấy tờ nó mất mất rồi anh ạ. Còn nếu nó đầy đủ giấy tờ thì em quay lại ngay, nhưng mà nó không có giấy tờ. Sau khi bị xử lý, người vi phạm này đã nhận thức được hành.
Đầy đủ gương cũng như là mũ bảo hiểm, giấy tờ mang theo, bằng lái. Do đặc thù trên địa bàn phố.
Có nhiều đường nhánh, đường rẽ, ngõ nhỏ.
Nên chỉ cần thấy bóng dáng lực lượng cảnh sát giao thông.
người vi phạm sẽ quay đầu bỏ chạy. Thường thì một bộ phận số người dân thì thường tiện là gần nhà, và thứ hai là một số bộ phận thanh thiếu niên là không có ý thức thì không đội mũ bảo hiểm. Do địa bàn là các tuyến phố liên tục là theo bố trí theo kiểu dạng ô bàn cờ nên là nhiều đối tượng lợi dụng để không đội mũ. Và trên đó thì tổ công tác của các đội cảnh sát giao thông 1 thì bố trí chốt chặn lại những cái điểm mà thường xuyên.
Tình trạng người dân không đội mũ bảo hiểm và kiên quyết xử lý tất cả trường hợp đấy, và đặc biệt là đối tượng thanh thiếu niên ngổ ngáo.
Quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm khi điều khiển phương tiện xe máy đã đi vào cuộc sống được 14 năm.
Chính vì vậy, đội mũ bảo hiểm không chỉ là việc chấp hành luật mà hãy để việc làm đó trở thành thói quen của mỗi người.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, có hơn 90% người tham gia giao thông chấp hành việc đội mũ bảo hiểm.
Nhờ đó góp phần kéo giảm số người chết do các vụ tai nạn giao thông. Tiếp theo là những thông.

Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.